Hội đồng Ủy ban Kinh tế Á-Âu vừa phân bổ hạn ngạch nhập khẩu gạo Việt Nam cho từng thành viên thuộc Liên minh Á-Âu trong năm 2000.
Với Cộng hòa Belarus, hạn ngạch nhập khẩu là 9.600 tấn, còn Cộng hòa Armenia là 400 tấn.
Với loại gạo nhập khẩu có mã HS 1005306701 và HS 1006.
Quyết định này được ban hành nhằm thực hiện việc phân bổ hạn ngạch thuế quan đối với mặt hàng gạo theo cam kết tại Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam và Liên minh Kinh tế Á Âu, Việt Nam EAEU.
Trước những diễn biến bất ổn của thương mại toàn cầu và đại dịch COVID-19, tổng kim ngạch hai chiều của Việt Nam với khu vực Á-Âu trong 10 tháng năm 2020 đạt 10,34 tỷ đô la Mỹ, tăng 17,98% so với cùng kỳ, đã cho thấy tiềm năng hàng xuất khẩu của nước ta còn rất lớn.